Ngược kết quả bầu cử của Tổng thống Donald Trump. Sau tuyên bố bỏ đảng, thì ông Paul Mitchell yêu cầu thư ký Hạ viện thay đổi lập trường đảng phái của mình thành nhà chính trị độc lập.
Theo ông Michel, mục đích của một đảng chính trị là phải bảo vệ nền dân chủ, đặt hiến pháp lên trên hết, chứ không phải là những toan tính chính trị.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết sẽ kêu gọi tổ chức trưng cầu ý dân nhằm bổ sung cam kết đối với cuộc chiến chống biến đổi khí hậu và bảo vệ môi trường vào hiến pháp.
Phát biểu trước Hội đồng Công dân về khí hậu, Tổng thống Macron cho biết cuộc trưng cầu ý dân sẽ đề xuất bổ sung một điều khoản về đa dạng sinh học, môi trường và giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu trong mục 1 của hiến pháp.
Việc tổ chức trưng cầu ý dân cần phải được hai viện của Quốc hội Pháp chấp thuận.
Trong khi đó, các nhà điều tra Nga cho biết ít nhất 11 người đã thiệt mạng trong vụ hỏa hoạn xảy ra vào đêm ngày 14 tháng 12 tại một nhà dưỡng lão ở khu vực Bashkortostan, miền trung nước này.
Theo Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga, những người thiệt mạng ở độ tuổi từ 53 đến 80 tuổi, trong đó có 7 người là nam giới và 4 người là nữ giới, có 4 người đã may mắn thoát ra ngoài.
Điều tra ban đầu cho thấy sự cố xảy ra vào lúc 0 giờ 53 phút theo giờ địa phương, tức 4 giờ 53 phút theo giờ Việt Nam. Sau vài giờ đồng hồ thì đám cháy đã được kiểm soát.
Cơ sở dưỡng lão này không có giấy phép hoạt động và không có hệ thống phòng chống cháy nổ, chỉ có hai chuông báo hỏa hoạn. Thưa quý vị, việc triển khai tiêm vaccine ngừa COVID-19 là điều mà người dân